Từ lâu, việc thắp đèn lồng đã trở thành một nét đẹp văn hóa của phố cổ Hội An.
Một phần cuộc sống linh hồn của phố hội về đêm.
Đặc biệt trong những ngày Tết đến xuân về thì phố cổ Hội An càng trở nên rực rỡ hơn.
Như những chiếc đèn lồng muôn sắc phủ khắp các ngõ phố.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Để tìm hiểu thêm về nghề làm đèn lồng của đô thị cổ này.
Ông Trần Hà là một trong số những nghệ nhân tiên phong.
Trong việc sản xuất đèn lồng phục vụ khách du lịch.
Đến nay, những chiếc đèn lồng mang thương hiệu Hội An đã theo chân du khách đi khắp thế giới.
Cao điểm, có những năm cơ sở của ông Hà xuất khẩu đến 70.000 chiếc lồng đèn. Thì trong quá trình làm trước đây chúng tôi làm những sản phẩm mà nó đơn giản thôi, rồi chúng tôi làm là không xếp là được. Nhưng mà từ khi mà nước ngoài họ du lịch đã đến thì chúng tôi mới nghĩ ra là làm thế nào bây giờ khách du lịch đến Hội An họ mua lại về làm quà nhưng mà nó thô cồng kềnh không được, thì anh em chúng tôi mới họp lại ngồi bàn.
Với sức sáng tạo ấy, những người nghệ nhân phố cổ đã cho ra đời hơn 10 loại đèn lồng.
Với kiểu dáng khác nhau, đèn tròn, lục lăng, hình tỏi, quả chám, đĩa bay.
Tất cả vẫn chỉ từ nguyên liệu truyền thống.
Những thanh tre già đúng độ được ngâm muối phơi nắng, chút dáng xếp thành khung.
Cộng với lớp vải lụa tinh tế của vùng Quảng Nam.
Được người nghệ nhân khéo léo phối hợp với chuôi đèn tròn gỗ.
Từ nguyên liệu đơn sơ mà cho ra đời những sản phẩm tinh xảo.
Đó cũng chính là lý do khiến cho dịch vụ trải nghiệm làm đèn lồng.
Thu hút ngày càng đông du khách khi đến với Hội An.
Tôi thực sự rất ngạc nhiên khi được tận mắt chứng kiến những người thợ ở đây.
Làm lồng đèn, thao tác rất nhanh, khéo léo và chuẩn xác.
Những chiếc đèn lồng được làm rất tỉ mỉ và chuyên nghiệp, tuyệt đẹp.
Cháu rất thích được học làm đèn lồng.
ước gì cháu có thể làm được
Có thể làm đẹp hơn chút nữa. Cháu rất thích ngắm đèn lồng trên phố buổi tối ở Hội An.
Những người nghệ nhân như ông Hà vẫn đang từng ngày từng giờ góp phần điểm tô thêm nét đẹp cho phố cổ.
Để du khách được thả hồn mình theo nhịp sống yên bình mà tận hưởng không khí của mùa xuân đang nô nức trở về.
Những chiếc đèn lồng nhỏ xinh được gửi gắm vào đó mong ước rũ bỏ những muộn phiền.
Mang tới sự khởi đầu cho một năm mới thịnh vượng và an khang.